Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong hôm nay và ngày mai, các tỉnh Đông Bắc Bộ chỉ có mưa nhỏ vài nơi với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 19 đến 27 độ.
Nhưng từ đêm mai khi không khí lạnh mới được bổ sung thì mưa rông tại đây sẽ tăng lên diện rải rác, cùng nền nhiệt giảm đáng kể từ 3 đến 4 độ.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, từ đêm mai mưa rông có xu hướng tăng do ảnh hưởng của không khí lạnh, cục bộ có mưa to.
Cùng với mưa thì nền nhiệt trên khu vực cũng giảm đáng kể, trời chuyển rét.
Với các tỉnh miền Trung, khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trong hôm nay và ngày mai chỉ có mưa nhỏ.
Nhưng từ đêm mai sẽ có kiểu thời tiết tương đồng với Tây Bắc Bộ khi xuất hiện mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
Cùng với đó, nền nhiệt trên khu vực sẽ giảm đáng kể.
Phía Nam đèo Hải Vân, khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, thời tiết ít thay đổi, đêm không mưa, ngày nắng, nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ.
Hôm nay và ngày mai giao động từ 22 đến 33 độ.
Sau đó giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Đối với vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới không chịu tác động của hình thế gây mưa nào nên phổ biến tạnh ráo, ngày nắng.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động từ 18 đến 34 độ, chỉ một vài nơi vượt ngưỡng 34 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây vẫn duy trì thời tiết ít mưa và có nắng nhiều với mức nhiệt dao động từ 23 đến 25 độ.
Tại miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng diện rộng khi mức nhiệt dao động từ 25 đến 37 độ.